Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tối cao đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án giết người xảy ra vào ngày 15 tháng 10 năm 2014 tại thị trấn Xuân An, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh đối với bị cáo Võ Minh Giáp sinh năm 1974, trú.
do có mâu thuẫn với nhau từ trước nên vào khoảng mười một h bốn mươi phút ngày mười năm tháng mười năm hai nghìn mười chín
Võ Minh Giáp và Hồ Xuân Trường hẹn nhau đến trước cổng biêu điện huyện dùng hung khí đánh nhau.
Trong quá trình hỗn chiến, Giát đã dùng dao đâm trọng thương khiến Trường tử vong trên đường đi cấp cứu.
Tại bản án sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã tuyên phạt bị cáo Võ Minh Giáp 12 năm tù.
Tại phiên tòa phúc thẩm sáng nay, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Võ Minh Giáp 15 năm tù.